Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại trường tiểu học Bình Trưng Đông, quận 2, tp Hcm.
Mà chúng tôi đã liên tục thông tin trong những ngày qua.
Hôm nay ngày 15 tháng 9, Ban An toàn thực phẩm và Ủy ban nhân dân quận 2 đã tổ chức họp báo.
Và công bố về việc tạm đình chỉ đơn vị cung cấp bữa ăn cho trường này.
Cho đến khi có kết luận chính thức.
Công ty Vĩnh Thịnh, đơn vị cung cấp bữa ăn cho trường tiểu học Bình Trưng Đông.
Đã bị tạm đình chỉ để chờ kết quả điều tra về an toàn thực phẩm.
Vụ ngộ độc khiến hơn 60 em học sinh của trường này phải nhập viện.
Có nghi vấn liên quan đến loại bánh su kem do đơn vị khác có ký hợp đồng với công ty Vĩnh Thịnh cung cấp.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành các bước xét nghiệm, điều tra để làm rõ nghi vấn này.
Hiện vẫn còn 50 học sinh, một giáo viên và một bảo mẫu đang được kiểm tra.
Và theo dõi sức khỏe tại bệnh viện quận 2.
Trong đó 26 trường hợp được các bác sĩ theo dõi tình trạng nhiễm trùng đường ruột.
Ngoài ra, bệnh viện quận 2 cũng đang tiếp nhận giải rác một số ca khác đến khám.
Các ca nhẹ sẽ được cho xuất viện trong ngày 15 tháng 9.